Còn tại Hà Nội, Bộ Y tế đã có quy định đối với F0 cách ly, điều trị tại nhà.
Cụ thể, nếu có kết quả âm tính, F đã khỏi bệnh sẽ được xác định khỏi bệnh theo mốc thời gian như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Bộ Y tế nhận định Sở Y tế Hà Nội cần căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng và hướng dẫn tạm thời.
về quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
ban hành ngày 21 tháng 8 và hướng dẫn chẩn đoán điều trị COVID-19.
ban hành ngày 6 tháng 10 để xác định ca bệnh.
Cụ thể, người được xác định mắc COVID-19 là trường hợp bệnh nghi ngờ hoặc bất cứ người nào.
Có xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real time PCR.
Người được xác định mắc covid mười chín là trường hợp bệnh nghi ngờ có kết quả xét nghiệm test nhanh.
Virus sars cov hai dương tính, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người nghi nhiễm thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Người được xác định mắc COVID-19 còn là những người không có triệu chứng.
Có yếu tố dịch tễ hoặc tiếp xúc gần với trường hợp bệnh nghi ngờ hoặc xác định covid mười chín.
Trong khoảng 14 ngày và có kết quả xét nghiệm test nhanh virus sars cov hai dương tính.
Với hai loại test nhanh khác nhau.
Test nhanh này do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện.
Trong trường hợp chỉ có kết quả dương tính với một loại test nhanh.
Người dân cần phải có xét nghiệm real time PCR để khẳng định.
Về đề xuất sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Bộ Y tế quy định, đối với F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
Theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Kết quả xét nghiệm test nhanh âm tính do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch hoặc trạm y tế nơi quản lý f chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Đối với F điều trị các cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín đơn thuần.
Phải có các triệu chứng lâm sàng hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Người bệnh có kết quả xét nghiệm real time PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Hoặc nồng độ virus thấp CT lớn hơn bằng 30.
Hoặc test nhanh âm tính vào trước ngày ra viện, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Người bệnh sau khi ra viện cần ở tại nhà và tự theo dõi trong 7 ngày.
Đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu thân nhiệt cao hơn 38 độ C ở hai lần đo liên tiếp.
Hoặc có bất kỳ dấu hiệu lâm sàng bất thường nào.
Người bệnh cần báo cho y tế cơ sở để thăm khám và xử trí kịp thời.
Đồng thời phải tuân thủ thông điệp 5K.
Với trường hợp F có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo.
Để được xác định khỏi bệnh, các triệu chứng lâm sàng của bệnh COVID-19.
Phải hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Người bệnh cần có kết quả xét nghiệm real time PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Hoặc nồng độ virus thấp, CT lớn hơn hoặc bằng 30.
Hoặc test nhanh âm tính vào trước ngày ra viện, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Người bệnh được chuyển sang khoa điều trị bệnh kèm theo.
Hoặc khoa điều trị bệnh nền nếu cần, tại buồng riêng của khoa đó.
Để tiếp tục điều trị và được sàng lọc, theo dõi theo quy định.
Đối với người bệnh nội trú, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Bộ Y tế lưu ý các trường hợp này cũng phải tuân thủ thông điệp 5K.
Phường sử dụng trường mầm non, dự kiến có khoảng 30 chỗ.
Nếu tình hình F tăng lên, phường sẽ tính toán thêm, đại diện phường nói.
Theo vị này, hiện thành phố đã cho chủ trương thực hiện việc điều trị F.
Điều trị tại nhà, nên với các hộ gia đình có đủ điều kiện.
Sẽ thực hiện ngay, không đưa f ra trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, việc điều trị f tại nhà gây áp lực rất lớn.
Cho nhân viên y tế, chính quyền địa phương.
Quân số của trạm y tế phường dưới 10 người phải cắt cử một người.
Tham gia vào trạm y tế lưu động.
Vào trạm y tế lưu động là ở liền 14 ngày, không đi ra đi vào.
Bốn ngày thay ca phải thực hiện cách ly 7 ngày theo quy định.
Chúng tôi phải huy động nhân viên y tế tư nhân tham gia hỗ trợ cùng.
Trạm y tế lưu động hiện có 8 người, gồm một bác sĩ và các nhân viên y tế.
Lãnh đạo phường Giáp Bát thông tin.
Hiện trên địa bàn phường Giáp Bát có gần 10 trường hợp F điều trị tại nhà.
Việc này tạo thuận lợi cho bệnh nhân, người nhà nhưng gây áp lực.
Vất vả rất lớn, phát sinh thêm nhiều việc với nhân viên y tế và chính quyền.
Vì phải lập hồ sơ, theo dõi sức khỏe, cấp phát thuốc, điều trị.
Nhân viên y tế vốn đã nhiều việc, giờ phải thêm theo dõi điều trị F tại nhà.
Nhiều khi vắt chân lên cổ.
Theo lãnh đạo quận Cầu Giấy, thời gian vừa qua, quận và các phường trực thuộc.
Chịu rất nhiều áp lực, khó khăn liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo vị này, lực lượng ở cơ sở thì mỏng mà ý thức người dân chưa được tốt.
Nên nhiều khi làm không xuể.
Nếu cho F điều trị tại nhà, quận phải huy động thêm lực lượng hỗ trợ.
Trước đây chỉ huy động làm công tác truy vết, xét nghiệm hay tiêm.
Vaccine thì dễ, nhưng nay huy động liên quan đến công tác điều trị rất khó.
Bởi phải có chuyên môn, kinh nghiệm, vị này nói.
Có thể nói, tình hình số ca mắc liên tục tăng cao tại các tỉnh thành.
Đang khiến tình trạng quá tải xảy ra ở nhiều bệnh viện.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trung bình số ca mắc COVID-19 trong nước.
Được ghi nhận 7 ngày qua là khoảng 14.487 ca trên một ngày.
Số lượng F0 tiếp tục tăng mạnh, nhiều tỉnh thành phố đứng trước.
Nguy cơ quá tải hệ thống điều trị.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Bộ Y tế cập nhật gần nhất là ngày 8 tháng mười hai.
Hà Nội hiện có 6.978 trường hợp nhiễm ncov đang phải điều trị tại bệnh viện.
Trong số này, 5.916 người diễn biến nhẹ, không xuất hiện triệu chứng.
Ngoài ra, thành phố đang điều trị cho 979 bệnh nhân COVID-19 ở mức độ trung bình.
83 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch, 80 ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính.
Hai người phải thở máy không xâm lấn và một ca thở máy xâm lấn.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết, đã có sự thay đổi về tư duy, chiến lược phòng chống dịch bệnh của Hà Nội.
Trong thời gian tới khi thành phố chuyển từ Zero Covid sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, quan điểm của thành phố hiện nay là thích ứng an toàn.
Sống chung và chấp nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao trong cộng đồng.
Vì vậy, mấu chốt chống dịch trong thời điểm này là theo bà Hà, bình tĩnh, thận trọng và khoa học.
Còn tại Cần Thơ, theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Trong ngày mười tháng 12, thành phố ghi nhận 675 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Xét trung bình số F mới trong vòng 7 ngày qua, Cần Thơ đứng thứ hai cả nước.
Và chỉ xếp ngay sau thành phố Hồ Chí Minh với khoảng 891 ca, thành phố Hồ Chí Minh là 1.433 ca.
Toàn thành phố có 14.562 f điều trị tại nhà.
Tầng 2 là những cơ sở y tế điều trị F không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Hoặc có diễn biến vượt chuyên môn của y tế địa phương.
Công suất tầng 2 là 2.120 giường.
Số F đang điều trị cũng gần lấp kín với 1.890 bệnh nhân.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin trên kênh Sức khỏe đời sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với phần nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, mới đây, Bộ Y tế đã có văn bản khẩn hướng dẫn mới nhất.
Về việc tiêm vaccine COVID-19.
Nhưng vaccine nào có thể tiêm trộn với mũi 1 AstraZeneca hoặc Pfizer?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Bộ Y tế thông tin Hội đồng tư vấn chuyên môn về sử dụng vaccine của Bộ Y tế.
Đã họp và đưa ra khuyến cáo trong trường hợp bất khả kháng.
Khi nguồn cung vaccine phòng covid mười chín mũi một đã tiêm không còn sản xuất.
Hoặc cung ứng không kịp thời để cung cấp cho mũi nhắc lại.
Thì có thể sử dụng mũi nhắc lại bằng vaccine khác.
Cụ thể, nếu tiêm mũi 1 bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất.
Thì có thể tiêm mũi hai bằng vaccine do Pfizer hoặc Moderna sản xuất.
Nếu mũi một tiêm vaccine do Moderna sản xuất.
Thì mũi hai có thể tiêm vaccine do Pfizer sản xuất và ngược lại.
Trên cơ sở ý kiến của hội đồng nêu trên.
Để sử dụng vaccine hợp lý, an toàn và hiệu quả vaccine do Moderna sản xuất.
Bộ Y tế hướng dẫn như sau.
Những người đã tiêm mũi một vaccine nào thì tốt nhất tiêm mũi hai bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế.
Có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine do Moderna sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi một.
Bằng vaccine do Pfizer hoặc AstraZeneca sản xuất.
Khoảng cách tiêm hai mũi sau mũi một vaccine do Pfizer sản xuất.
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn để triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Để bảo vệ nhóm trẻ nhỏ hơn phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đang xem xét kế hoạch bao gồm lựa chọn vaccine.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, nhà sản xuất.
Đồng thời, các đơn vị liên quan sẽ xem xét theo quy định hiện hành.
Tiếp theo, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn cụ thể tiêm vaccine cho đối tượng nhỏ tuổi này.
Bà Hồng thông tin hiện nay chỉ có một số ít các quốc gia.
Đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay sau khi được Chính phủ, Bộ Y tế triển khai cho nhóm đối tượng nhỏ hơn.
Thì ngành y tế, cán bộ y tế sẽ thông tin đến các bậc cha mẹ đưa trẻ đi tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Với việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bà Hồng cho biết.
Đến hiện nay, Bộ Y tế đã có hướng dẫn đối với người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Thì cần tiêm mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Các nhóm đối tượng còn lại thì tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi tiêm cuối cùng của liều cơ bản.
Lịch tiêm này áp dụng cho tất cả các loại vaccine đã triển khai ở Việt Nam.
Nghiên cứu vaccine được thực hiện trên nhiều đối tượng, nhiều quốc gia.
Vì vậy, việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhóm trẻ là hoàn toàn có cơ sở.
Theo tiến sĩ Tùng, những người bao gồm trẻ nhỏ trong lứa tuổi cho phép tiêm vaccine nếu đã nhiễm COVID-19.
Vẫn nên tiêm vaccine COVID-19 sau 6 đến 8 tháng.
Các nghiên cứu cho thấy sau tiêm vaccine cho các đối tượng này thì kháng thể trong cơ thể.
Có thể đạt tới nồng độ hiệu quả chống lại covid mười chín.